Trong khi đó tại Việt Nam vào sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế vừa thông tin cho biết đã ghi nhận thêm 7 trường hợp mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 148 trường hợp.
Như vậy là trong 24 giờ qua thì Việt Nam ghi nhận thêm 14 trường hợp mắc mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 của Việt Nam lên
Trong số 14 ca mắc mới, có 10 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh và một ca là thầy thuốc bị lây bệnh từ bệnh nhân đang được điều trị cách ly.
Một ca này không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng, 3 ca có thời gian sống trong cộng đồng.
Trước diễn biến này của dịch bệnh thì Bộ Y tế khuyến cáo.
Người dân không ra đường nếu không có việc thực sự cần thiết. Những người trên 60 tuổi cần ở nhà toàn bộ thời gian.
Thông báo cho chính quyền và công an sở tại về những người nhập cảnh vào Việt Nam, kể cả công dân Việt Nam và nước ngoài, từ ngày 8 tháng 3 đến nay không thực hiện cách ly.
Các địa phương chấp hành nghiêm quy định tạm thời.
Dừng hoạt động các tụ điểm vui chơi giải trí, xử phạt nghiêm khắc đối với những trường hợp vi phạm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Bộ Y tế ra thông báo khẩn số 8 về lịch sử di chuyển của các bệnh nhân mắc COVID-19.
Tại Hà Nội, các điểm được nêu trong thông báo khẩn số 8 của Bộ Y tế gồm.
Quán bún đậu mắm tôm 173 Thái Hà, quán thịt xiên nướng 31 Hồ Đắc Di, Vinmark trong Vincom Phạm Ngọc Thạch.
Quán Miến Lươn, 42 phố Thái Hà. Còn tại thành phố Hồ Chí Minh gồm hai địa điểm: Bắp Ha Ba và Green số 7 Thảo Điền, quận 2.
Phòng khám đa khoa FV Sài Gòn 46 Võ Thị Sáu, quận 1.
Những người từng có mặt ở những địa điểm nói trên từ ngày 13 cho đến ngày 21 tháng 3.
Và hiện nay ngành y tế đang tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp khác.
Ngoài 5 bệnh nhân đang được cách ly điều trị thì hiện nay các cơ sở y tế của Đà Nẵng.
Đang cách ly theo dõi 114 trường hợp nghi ngờ nhiễm bệnh.
Trong khi đó, các khu cách ly tập trung hiện nay có khoảng 870 người.
Đồng thời có hơn 180 trường hợp cách ly tại nhà và tại các cơ sở lưu trú.
Chỉ trong 24 giờ qua thì tổng số ca nhiễm bệnh trên toàn cầu đã tăng lên đến khoảng 469.000 ca.
Với hơn 21.000 ca tử vong, tăng 16%, châu Âu vẫn đang là tâm điểm của dịch bệnh.
Hiện nay Italia là nước có số ca tử vong do COVID-19 cao nhất thế giới với hơn 7.500 ca.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đại dịch tại nước này có thể đạt đỉnh trong tuần này.
Sau đó sẽ giảm dần. Trong khi đó, số ca tử vong tại Tây Ban Nha đã vượt Trung Quốc.
Ở mức là hơn 3.600 ca trong số gần 50.000 bệnh nhân.
Tính cho đến sáng ngày hôm nay.
Pháp đã có hơn 1.300 người tử vong do COVID-19 trong số hơn 25.000 người mắc bệnh.
Con số tử vong dự kiến còn tăng cao do nước này có tới gần 3.000 người còn đang phải chăm sóc đặc biệt.
Còn tại nước Anh hiện nay đã ghi nhận 9.500 ca nhiễm COVID-19 với 465 ca tử vong.
Đáng chú ý là trong ngày hôm qua 25 tháng 3, Thái tử Charles đã có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với virus SARS-CoV-2. Nhằm ứng phó với dịch bệnh, Quốc hội Anh sẽ tạm ngừng hoạt động trong.
Ít nhất 4 tuần kể từ ngày 25 tháng.